Tại tỉnh Lạng Sơn đã diễn ra họp báo thông tin chung về Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Trung năm 2018 với chủ đề Liên kết, hợp tác cùng phát triển.
Hội chợ sẽ có gần 300 gian hàng của các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh Lạng Sơn tham gia, trong đó có 40 gian hàng của các doanh nghiệp Trung Quốc.
Hội chợ sẽ diễn ra các hoạt động giao lưu xúc tiến thương mại, trao đổi nghiệp vụ, trưng bày giới thiệu sản phẩm thế mạnh của các địa phương, mua bán hàng hóa dịch vụ, giao lưu nghệ thuật.
Đây là hội chợ thường niên luân phiên giữa tỉnh Lạng Sơn Việt Nam và khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo đó, hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 2 đến ngày 9 tháng 11 tại Trung tâm Hội chợ Thương mại Lạng Sơn, thành phố Lạng Sơn.